Sau 5 năm triển khai thực hiện đề án số 03 của tỉnh, hệ thống chính trị của xã Pà Cò được củng cố, kiện toàn.

chính quyền tổng thống đương nhiệm barack obama sẽ duy trì thỏa thuận hạt nhân này
tuy nhiên không thể bảo đảm tương lai của văn kiện này
tuy nhiên không thể bảo đảm tương lai của văn kiện này

Chứng sử dụng vũ khí hóa học ở Syria. Liên quan tới thỏa thuận hạt nhân giữa Iran và nhóm P5+1 đã đạt được hồi tháng 7 năm ngoái, Bộ Ngoại giao Mỹ ra thông cáo nhấn mạnh rằng chính quyền Tổng thống đương nhiệm Barack Obama sẽ duy trì thỏa thuận hạt nhân này. Tuy nhiên, không thể bảo đảm tương lai của văn kiện này dưới thời chính quyền kế nhiệm của Tổng thống mới đắc cử Donald Trump. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ ông Mark Toner nhấn mạnh.
Dù thỏa thuận hạt nhân Iran không mang tính ràng buộc về pháp lý.
Song không có lý do nào để chính quyền Washington đương nhiệm từ bỏ văn kiện này.
Vì thỏa thuận này phục vụ các lợi ích quốc gia của tất cả các bên.
Và là một trong những di sản đối ngoại đáng tự hào của chính quyền Tổng thống Barack Obama.
Ông Mark Toner cũng khẳng định chính quyền đương nhiệm không có ý định từ bỏ thỏa thuận này.
Vốn được biết đến với tên gọi đầy đủ là.
Kế hoạch hành động toàn diện chung.
Ông Toner cảnh báo bất kỳ bên nào rút khỏi một thỏa thuận sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Khi cho rằng Iran có thể xây dựng một chương trình hạt nhân nếu Mỹ rút khỏi.
Hôm nay, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Thiếu tướng Igor Konashenkov cho biết.
Các binh sĩ nước này thực hiện nhiệm vụ trinh sát ở ngoại ô thành phố Aleppo, Syria.
Đã phát hiện những bằng chứng cho thấy các tay súng tại đây sử dụng vũ khí hóa học.
Konashenkov, các sĩ quan thuộc Trung tâm Khoa học của Binh chủng Bảo vệ sinh học và Hóa học phóng xạ quân đội Nga.
Trong thời gian trinh sát tại khu vực Tây Nam thành phố Aleppo.
Đã phát hiện các bằng chứng cho thấy các tay súng khủng bố đã sử dụng vũ khí hóa học.
nhằm vào dân thường và quân đội Syri.
Ông Konashenkov cũng cho biết.
Các chuyên gia của Bộ Quốc phòng Nga đã phát hiện một số quả đạn pháo có chứa hóa chất độc hại.
nhưng chưa phát nổ do các tay súng khủng bố bắn ra.
Họ cũng thu được các mẫu vật thể tại khu vực sử dụng vũ khí hóa học.
Và những mảnh đạn pháo đã nổ.
Phân tích nhanh tại phòng thí nghiệm di động.
Đã phát hiện hóa chất độc hại nồng độ cao trong những quả đạn pháo này.
Trong đó có chất clo và phốt pho trắng.
Kể từ sau khi chiến dịch tái chiếm Mosul được triển khai.
Các lực lượng Iraq đã nhanh chóng đẩy lùi các tay súng.
Thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Tại nhiều khu vực xung quanh thành phố chiến lược này.
Tuy nhiên, vào thời điểm hiện tại.
Lực lượng đặc nhiệm Iraq đang gặp nhiều khó khăn.
Trong việc tiến sâu hơn vào Mosul.
Do vấp phải sự chống đối quyết liệt của các tay súng IS tại nơi đây.
Những ngày qua, các lực lượng Iraq đã thực hiện nhiều đợt tấn công.
Nhằm tiến sâu hơn vào thành phố Mosul.
Song sức ép từ các đợt tấn công bằng bom.
Vào các tay súng bắn tỉa của IS.
Khiến việc này càng khó khăn hơn.
Bên cạnh đó, việc tiếp tục đẩy mạnh tấn công các tay súng IS.
Đồng thời bảo đảm an toàn cho dân thường.
Cũng là một trong những lý do làm chậm bước tiến quân của các lực lượng Iraq.
Trận chiến còn thêm phần phức tạp.
Khi các tay súng IS đang di chuyển về phía tây Mosul.
Nơi mật độ nhà cửa vô cùng dày đặc.
Và có nhiều con phố nhỏ hẹp.
Tính tới thời điểm hiện tại.
Lực lượng chống khủng bố Iraq đã giải phóng các quận như Anjara.
Và nhiều quận khác sau nhiều ngày đụng độ với phiến quân IS.
Hôm nay, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đang ở thăm Nhật Bản.
Đã đánh giá cao sự tương đồng ngày càng lớn.
Trong quan điểm giữa New Delhi và Tokyo.
Đồng thời cho rằng.
mối quan hệ bằng tình hình của các quân
Sẽ cho phép hai quốc gia này.
Góp phần vào sự ổn định tại khu vực châu Á.
Phát biểu trước giới lãnh đạo doanh nghiệp Nhật Bản.
Thủ tướng Ấn Độ Modi cho rằng.
Thế kỷ 21 là thế kỷ của châu Á.
Đồng thời kêu gọi giới kinh doanh Nhật Bản đầu tư vào Ấn Độ.
Ông Modi nhấn mạnh.
Về sự đồng nhất ngày càng tăng.
Trong quan điểm của Nhật Bản và Ấn Độ.
Cũng như mối quan hệ đối tác toàn cầu.
Và chiến lược đặc biệt của hai nước.
Có khả năng thúc đẩy kinh tế khu vực.
Và sự phát triển nói chung.
Đồng thời kích thích sự tăng trưởng toàn cầu.
Góp phần ổn định châu Á và thế giới.
Thủ tướng Modi đã đến Nhật Bản.
từ ngày mười tháng mười một
Nhằm ký thỏa thuận hạt nhân quan trọng.
Đồng thời tăng cường mối quan hệ song phương giữa hai nước.
Truyền thông Triều Tiên sáng nay cho biết.
Nhà lãnh đạo nước này Kim Jong Un.
Đã thị sát một đơn vị pháo binh.
Đóng trên đảo Mahab gần biên giới Hàn Quốc.
Và ra lệnh tiến hành một cuộc tập trận.
Ngay tại chỗ.
Hãng tin Yonhap.
Dẫn nguồn thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA.
Cho biết trong chuyến thị sát trên.
Ông Kim đã nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của việc huấn luyện các binh sĩ trên đảo Mahab.
Nhà lãnh đạo của Triều Tiên đã thị sát một đài quan sát.
Nghe báo cáo về phương án tấn công.
Cũng như tình hình sẵn sàng chiến đấu của đơn vị.
Rồi bất ngờ ra lệnh cho các binh sĩ.
Bắn vào một mục tiêu đã định trước.
và chỉ đạo cuộc tập trận bắn đạn thật.
Tuy nhiên, KCNA không cho biết.
Chuyến thị sát trên diễn ra vào thời điểm nào.
Đảo Mahab là một đảo nằm gần.
Biên giới giữa Triều Tiên và Hàn Quốc.
Chỉ cách đảo cực Bắc Biêng Niêng của Hàn Quốc.
Philippines vừa nhất trí cho phép.
Lực lượng hải quân của hai nước.
Được tiến vào vùng lãnh hải của nước này.
Khi thực hiện các cuộc truy đuổi.
Nhóm phiến quân Hồi giáo Abu Sayyaf.
Trong bối cảnh ba nước này.
Cũng đang tìm cách để giải quyết.
Các vụ bắt cóc và cướp biển.
Do nhóm Hồi giáo này tiến hành.
Đây là thông báo được Thủ tướng Malaysia.
Najib Razak đưa ra tại cuộc họp báo.
Sau cuộc hội đàm với Tổng thống Philippines.
đang có chuyến công du nước này.
Nhà lãnh đạo Malaysia cho biết thêm.
Thỏa thuận hợp tác trên sẽ được thảo luận chi tiết hơn.
Tại cuộc gặp giữa ba nước vào ngày 22 tháng 11.
Tới tại thủ đô Viêng Chăn của Lào.
Phiến quân Abu Sayyaf được cho là.
Nhóm Hồi giáo có liên quan tới mạng lưới khủng bố.
Al Qaeda và chuyên thực hiện các vụ bắt cóc.
Đòi tiền chuộc, hành hình.
Trong đó có vụ chặt đầu hai con tin người Canada.
Trong năm nay. Hiện nhóm này bị nghi ngờ.
Vẫn đang giữ 15 con tin khác.
Trong đó có một con tin người Hà Lan.
5 người Malaysia, 2 người Indonesia.
Và 7 người Philippines.
Thông tin từ lực lượng.
Tuần duyên Philippines vừa cho biết.
Vào khoảng 7 giờ sáng nay.
Một nhóm tấn công nghi là nhóm khủng bố.
Abu Sayyaf đã tấn công.
Tàu chở hàng của Việt Nam.
Ở ngoài khơi tỉnh Basilan, Philippines.
Và bắt cóc 6 thủy thủ người Việt Nam.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Cho biết đã liên hệ với.
Ủy ban tìm kiếm cứu nạn.
Đại sứ quán Việt Nam tại Philippines.
Khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng.
Của Philippines để tìm kiếm.
Và giải cứu các thủy thủ bị bắt cóc.
Thông tin về vụ việc, chúng tôi sẽ tiếp tục.
Cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Đây cũng là thông tin cuối cùng của bản tin thời sự tối nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.